Liên quan đến sự việc hai bé trai bị rơi xuống kênh và mất tích tại tỉnh Quảng Ngãi.
Đến sáng ngày hôm nay, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã vớt được xác một cháu bé tại đoạn kênh chính Bắc thuộc thôn Đông Nhân Bắc, xã Tịnh Đông, huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi.
Hiện lực lượng cứu hộ đã tiếp tục tìm kiếm cháu bé còn lại.
Trước đó vào chiều tối ngày 15 tháng 8, cháu Lâm Anh Hưng sinh năm 2013, Lâm Nguyễn Thành Đạt sinh năm 2017.
Đi chơi ngang đoạn kênh chính Bắc thì cả hai bị trượt chân ngã xuống kênh.
Một cháu bé đã phát hiện và chạy đến nhà người dân để kêu cứu.
Do khoảng cách khá xa nên khi tìm được người lớn đến ứng cứu thì hai cháu bé đã bị nước cuốn mất tích.
Ngay khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã điều động lực lượng phương tiện chuyên dụng để triển khai tìm kiếm hai cháu bé bị mất tích.